Nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, kịp thời phát hiện xử lý các vụ việc vi phạm.
Chấn áp các loại tội phạm trên địa bàn tp hcm khi thành phố bước vào trạng thái bình thường mới.
Công an tp Hồ Chí Minh tổ chức lễ xuất quân tuần tra kiểm soát bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Tại buổi ra quân chiều nay, Giám đốc Công an tp Hcm đã quán triệt cụ thể các chỉ đạo mới của.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm và Công an thành phố để mỗi cán bộ chiến sĩ nắm chắc tình hình và thực hiện đúng mục tiêu.
Đã đề ra. Qua nắm bắt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố, có thể các đối tượng phạm tội.
Lợi dụng lúc toàn thành phố nới lỏng giãn cách xã hội từ ngày 1 tháng 10 để hoạt động.
Nhất là tội phạm trộm cắp, cướp giật đường phố. Do vậy, ban giám đốc Công an tp Hcm đã chỉ đạo.
Các đơn vị nghiệp vụ triển khai lực lượng ra quân trấn áp các loại tội phạm này để đem lại sự bình yên cho nhân dân. Và đối tượng.
Với sự hỗ trợ của đội ngũ y bác sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Đồng Nai đã triển khai tiêm 20.000 liều vaccine AstraZeneca cho thân nhân cán bộ chiến sĩ, chức sắc tôn giáo, đồng bào dân tộc thiểu số và người dân trên địa bàn toàn tỉnh.
Đây được xem là hoạt động ý nghĩa, thể hiện sự chăm lo cho đồng bào các tôn giáo, dân tộc thiểu số trong mùa dịch. Ngay từ sáng sớm, đội ngũ y bác sĩ.

Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các đơn vị chức năng thuộc bộ và lãnh đạo các doanh nghiệp tiêu biểu. Phát biểu tại buổi gặp mặt, đại diện lãnh đạo các doanh nghiệp thể hiện sự thấu hiểu, đồng cảm với những khó khăn, vất vả, cống hiến hy sinh của lực lượng công an nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và đặc biệt là trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 gần 2 năm qua.

Thứ trưởng Lương Tam Quang đồng thời đề nghị các bên liên quan tiếp tục triển khai thực hiện hiệu quả.
Chương trình hành động ASEAN Cộng 3 giai đoạn 2018-2022 về phòng chống khủng bố và tội phạm xuyên quốc gia.
Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc tiếp tục hỗ trợ đào tạo cho cán bộ thực thi pháp luật.
Trong lĩnh vực tội phạm mạng, tội phạm ma túy, tội phạm mua bán người cho các nước ASEAN.
Bên cạnh đó, ASEAN cộng 3 cần chủ động tăng cường hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật.
Để thiết lập một cơ chế thuận lợi, hiệu quả trong ứng phó, xử lý tội phạm có tổ chức, xuyên quốc gia.
Trong khuôn khổ hợp tác song phương, đa phương.